Tại buổi tiếp Tổng thư ký OECD, Thủ tướng Chính phủ đánh giá cao quan hệ hợp tác tốt đẹp giữa Việt Nam và OECD.
Đồng thời bày tỏ mong muốn hai bên sẽ tiếp tục phát huy hợp tác, đặc biệt trong các lĩnh vực như nông nghiệp thích ứng với biến đổi khí hậu.
Công nghiệp công nghệ cao, công nghiệp phụ trợ, đầu tư, tài chính, giáo dục đào tạo.
Thủ tướng đề nghị OECD phối hợp và hỗ trợ Việt Nam tổ chức năm APEC 2017, chia sẻ thông tin.
Quan điểm về các vấn đề kinh tế toàn cầu cùng quan tâm tại các hội nghị, diễn đàn quốc tế.
Và mời ông Tổng thư ký OECD tham dự tuần lễ cấp cao APEC tại Việt Nam vào tháng 12 năm 2017.
Tổng thư ký OECD khẳng định OECD sẵn sàng hỗ trợ Việt Nam trong các lĩnh vực mà phía Việt Nam đề nghị.
Cũng như tham gia vào các hoạt động của năm APEC Việt Nam 2017.